Tức thế giới đang được rất nhiều người quan tâm, đặc biệt liên quan đến biến thể mới Omicron. Mới đây, số người tiêm vaccine một ngày tại Mỹ đã tăng kỷ lục trong bối cảnh ít nhất 10 bang đã ghi nhận ca nhiễm biến chủng Omicron. Thông tin được công bố trong bối cảnh ít nhất 10 bang của Mỹ đã ghi nhận các ca nhiễm biến chủng Omicron, trong đó có 2 ca lây nhiễm cộng đồng.
Tốc độ tiêm chủng tại Mỹ đạt đỉnh vào hồi tháng 4 với mức trung bình là 3,4 triệu mũi một ngày.
Sau khi lượng lớn vaccine được xuất xưởng.
Sự xuất hiện của biến chủng Delta cũng thúc đẩy người dân Mỹ đi tiêm với mức trung bình.
Gần 1 triệu liều vaccine một ngày vào những tháng cuối mùa hè.
Con số này vượt ngưỡng 1,5 triệu liều một ngày hồi giữa tháng 11.
Trong đó, nhiều người tiêm mũi vaccine tăng cường.
Thống kê của CDC cho thấy 70% người Mỹ đã được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Trong khi gần 60% dân số đã tiêm đầy đủ.
Tỷ lệ tiêm chủng tại Mỹ vẫn tiếp tục tăng lên nhưng với tốc độ chậm.
Khi nước này mất 4 tháng để tăng từ 50% lên 60%.
So với chưa đầy một tháng để tăng từ 30% lên 40%.
Và 2 tháng để tăng từ 40% lên 50%.
Tổng thống Mỹ Joe Biden vào hôm 2 tháng 12 công bố hàng loạt biện pháp mới.
Nhằm ứng phó COVID-19, siết chặt quy định xét nghiệm với hành khách đi lại.
Và tăng cường nỗ lực tiêm chủng.
Ông cũng hối thúc đất nước, đặc biệt là các đối thủ chính trị.
Đồng lòng ủng hộ chiến lược chống dịch mới.
Loạt biện pháp mới nhằm thể hiện chính quyền Biden đang làm mọi thứ.
Để ngăn chặn đại dịch, cản trở nỗ lực phục hồi kinh tế.
Và tránh được gián đoạn kỳ nghỉ lễ cuối năm.
Ông chủ Nhà Trắng đã mang tới sự ổn định sau những năm hỗn loạn.
Dưới thời tiền nhiệm của Donald Trump, nhưng các biến chủng nCoV.
Lại liên tục đặt ra thử thách và khiến tỷ lệ ủng hộ ông sụt giảm mạnh.
Biến chủng Omicron được Nam Phi thông báo với Tổ chức Y tế Thế giới WHO vào tuần trước.
Sau đó, được WHO xếp vào nhóm biến chủng đáng lo ngại.
Hơn 30 quốc gia và vùng lãnh thổ đã ghi nhận ca nhiễm biến chủng này.
Làm tăng lo ngại về làn sóng lây nhiễm nguy hiểm.
Và báo hiệu cuộc chiến với đại dịch vẫn chưa kết thúc.
Các nhà khoa học cho rằng cần nghiên cứu thêm để xác định nguồn gốc.
Các đột biến của Omicron, ảnh hưởng của chúng tới độc lực.
Cũng như khả năng lây truyền của biến chủng.
Phát biểu trên đài CNN, tiến sĩ Fauci cho rằng.
Còn quá sớm để đưa ra kết luận về mức độ nghiêm trọng của biến thể Omicron.
Lần đầu tiên phát hiện ở Botswana vào ngày 11 tháng 11.
Một số đột biến ở biến thể mới này của virus gây COVID-19 đang gây quan ngại.
Đặc biệt khi liên quan đến khía cạnh tăng mạnh nguy cơ lây nhiễm.
Và có thể đột phá phản ứng của hệ miễn dịch, theo ông Fauci.
Hiện Mỹ vẫn chưa ghi nhận ca nào liên quan đến biến thể mới.
Ông Fauci cho biết, cộng đồng khoa học nước này đang đẩy nhanh tốc độ nghiên cứu Omicron.
Biến thể có số lượng đột biến cao nhất từ trước đến nay ở protein gai.
Trong khi cần phải mất tối đa 8 tuần để xây dựng bức tranh toàn cảnh.
Về những nguy cơ tiềm tàng của biến thể Omicron.
Diễn tiến về dịch bệnh tại các nước đang tăng tốc.
Số ca tại Nam Phi đang tăng lên nhanh chóng.
Và Israel, Bỉ cũng đã ghi nhận những trường hợp đầu tiên.
Dẫn khuyến cáo của Ủy ban châu Âu đề nghị toàn bộ các quốc gia thành viên.
Hãy ngừng hoạt động đi lại với các nước xuất hiện ca nhiễm mới.
Vào hôm 26 tháng 11, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng xếp Omicron vào nhóm biến thể đáng lo ngại.
Đây cũng là lần đầu tiên sau nhiều tháng WHO bổ sung vào danh sách các biến thể COVID-19 theo sau Delta.
Cùng ngày, Mỹ, Canada và Úc theo chân EU cùng một số nước khác.
Áp đặt lệnh giới hạn đi lại đối với khu vực phía Nam châu Phi.
Theo Reuters vào hôm 27 tháng 11. Giới chuyên gia nhận định lệnh hạn chế đi lại.
Không ngăn biến chủng Omicron xâm nhập vào Mỹ, song có thể làm chậm tốc độ lây lan.
Tiến sĩ Anthony Fauci, chuyên gia dịch tễ học hàng đầu của Mỹ.
Ngày 26 tháng 11 thừa nhận không thể ngăn chặn biến chủng Omicron xâm nhập vào nước này.
Câu hỏi đặt ra là chúng ta có thể làm nó chậm lại hay không, Fauci nói.
Mỹ áp hạn chế đi lại với 8 quốc gia phía Nam châu Phi.
Nhằm đối phó với chủng Omicron được cho là có nhiều đột biến và khả năng lây lan cao hơn Delta.
Tiến sĩ Fauci nhận định biện pháp này sẽ giúp giới chuyên gia có thêm thời gian đối phó với chủng Omicron.
Các chuyên gia khác cũng cho rằng lệnh hạn chế đi lại không ngăn được Omicron xâm nhập vào Mỹ.
Thậm chí cảnh báo chủng nCoV mới đã xuất hiện tại nước này.
Tuy nhiên, họ nhận định lệnh hạn chế đi lại giúp giới chức y tế cùng các hãng dược phẩm có thêm thời gian.
Để xác định khả năng chống biến chủng mới của vaccine covid.
Covid-19 hiện tại và liệu có phải phát triển sản phẩm mới hay không. Lệnh hạn chế đi lại sẽ làm chậm tiến trình lây lan của Omicron chứ không ngăn biến chủng này.
Tiến sĩ Ezekiel Emanuel tại Đại học Pennsylvania nói.
Không thể tránh được biến chủng Omicron xâm nhập vào Mỹ, song chúng ta có thể thay đổi các điều kiện liên quan.
Tiến sĩ Fauci cho biết, Omicron có khoảng 30 đột biến và khoảng 10 trong số đó liên quan đến khả năng lây truyền và hiệu quả miễn dịch.
Điều này cho thấy chủng mới có thể.
Dễ dàng lây lan hơn và né được các loại vaccine hiện tại ở mức độ nào đó chưa xác định được, Fauci nói.
Fauci cho biết, Mỹ ghi nhận một số ca nhiễm đột phá ở những người nhiễm biến chủng của Delta đã khỏi bệnh và những người tiêm đủ liệu trình vaccine.
Ông cho biết các chuyên gia chưa xác định được mức độ bệnh trạng sau khi nhiễm Omicron.
Dự báo chủng mới có thể lây lan nhanh hơn, song người nhiễm ít có tiến triển nặng.
Các quan chức chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết đang làm việc với giới chức các nước khác.
Để tìm hiểu thêm về chủng Omicron này.
Tổng thống Biden nói số ca nhiễm chủng này đang tăng là lý do người Mỹ cần tiêm vaccine COVID-19 hoặc mũi tăng cường.
Quan điểm được Fauci nhắc lại sau đó.
Mỹ từ ngày 29 tháng 11 sẽ cấm người tới từ Nam Phi, Botswana, Zimbabwe, Namibia, Lesotho, Eswatini, Mozambique và Malawi.
Các quan chức cho biết lệnh cấm không áp dụng với công dân Mỹ hoặc thường trú nhân.
Song họ cần có xét nghiệm âm tính với ncov.
Quyết định được Mỹ đưa ra sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO đặt tên biến chủng B.1.1.
Được phát hiện lần đầu tiên tại Nam Phi là Omicron và xếp vào nhóm đáng lo ngại.
Danh sách này bao gồm các biến chủng nguy hiểm có thể lây lan nhanh chóng, gây bệnh nặng.
Làm giảm hiệu quả vaccine hoặc các phương pháp điều trị.
Trước đó, sau cuộc họp khẩn, WHO cũng đã đưa ra những cảnh báo về mức độ nguy hiểm của biến thể mới này.
Hàng loạt các nhà khoa học cũng lên tiếng và tiếp tục nghiên cứu về mức độ lây lan của biến thể này.
Có thể thấy đây thật sự là một thách thức mới cho toàn thế giới trong cuộc chiến chống lại đại dịch COVID-19.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đang theo dõi chặt chẽ sự phát triển biến thể B.1.1.529 của virus SARS-CoV-2.
Vừa được phát hiện ở Nam Phi.
Ngày 26 tháng 11, WHO đã đặt lại tên cho biến thể B11529 là Omicron.
Đồng thời tuyên bố đây là biến thể đáng quan ngại nhằm ngăn.
Chặn nguy cơ lây nhiễm biến thể mới.
Nhiều nước đã ban hành lệnh tạm thời ngừng hoạt động vận tải hàng không từ Nam Phi.
Và các nước thuộc khu vực miền Nam châu Phi.
Các nhà khoa học Anh mới đây đã cảnh báo về sự xuất hiện của biến thể B.1.1.
Với số lượng đột biến rất cao, lên tới 32 đột biến trong protein gai.
Giới khoa học nhận định nhiều khả năng biến thể này nguy hiểm hơn các biến thể khác của virus SARS-CoV-2.
Và né tránh hệ miễn dịch.
Chủng mới cũng đã được phát hiện ở Nam Phi, Botswana.
Khu hành chính đặc biệt Hồng Kông, Trung Quốc, Israel và Bỉ.
Không nằm ngoài mối quan ngại toàn cầu về biến thể Omicron.
Mỹ, Brazil, Canada và Saudi Arabia đã trở thành những quốc gia mới nhất quyết định.
Hạn chế việc đi lại từ khu vực miền Nam châu Phi.
Động thái này có khả năng giáng một đòn nặng nề vào nỗ lực của thế giới.
Nhằm chấm dứt đại dịch COVID-19.
Tuyên bố của chính quyền Mỹ nhấn mạnh.
Tổng thống Joe Biden đã cam kết thực hiện mọi biện pháp cần.
Để đảm bảo sự an toàn cho người Mỹ và đánh bại đại dịch.
Các hạn chế đi lại sẽ không áp dụng cho công dân Mỹ và người thường trú hợp pháp.
Mặc dù họ phải xuất trình bằng chứng về kết quả xét nghiệm âm tính trước khi đến quốc gia này.
Tổng thống Biden cũng kêu gọi người Mỹ hãy tiêm phòng hoặc tiêm liều tăng cường.
Quyết định cấm du khách đến từ các quốc gia châu Phi được đưa ra chưa đầy 3 tuần.
Sau khi các du khách quốc tế được chào đón trở lại Mỹ.
Các quan chức Mỹ đang liên hệ chặt chẽ với các quan chức y tế.
Cộng đồng ở Nam Phi để tìm hiểu thêm về biến thể mới này và liệu Omicron có kháng vaccine hay không.
WHO cũng đã cảnh báo rằng các quốc gia không nên vội vàng áp đặt các hạn chế đi lại do biến thể này.
Thay vào đó, khuyến nghị một cách tiếp cận dựa trên cân nhắc rủi ro và bằng chứng khoa học.
Bộ Y tế Nam Phi đã công kích việc châu Âu vội vàng áp đặt lệnh cấm đi lại.
Để làm chậm sự lây lan của một biến thể virus SARS-CoV-2 mới là hà khắc, phản khoa học.
Và trái với khuyến cáo của WHO.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nam Phi Joe Phaahla cho biết, nếu so sánh tỷ lệ lây nhiễm hàng ngày giữa Nam Phi.
Và một số nước châu Âu, động thái này thực sự không có vẻ khoa học.
Ông cũng đưa ra cảnh báo rằng những phản ứng như vậy có thể khiến các quốc gia né tránh báo cáo.
Về những trường hợp biến thể virus mới và lập luận rằng mọi người sẽ có thể che giấu.
Những phát hiện bệnh mới vì nó quá rủi ro.
Theo WHO, phải mất vài tuần để tìm hiểu xem liệu các đột biến mới được phát hiện.
Có làm cho virus trở nên độc hại.
Hoặc có khả năng lây truyền mạnh hơn hay không.
Thưa quý vị, sau gần 2 năm, đại dịch Covid-19 vẫn chưa có hồi kết.
Với hàng loạt biến chủng mới xuất hiện bất ngờ.
Trong bối cảnh này, hơn lúc nào hết, việc tự bảo vệ bản thân.
Theo khuyến cáo phòng dịch 5K là vô cùng cần thiết.
Những tin tức mới nhất về siêu biến thể mới này cũng như tình hình dịch bệnh.
Tại các điểm nóng sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại